Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện trước ảnh hưởng của bão, hôm nay Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã ra công điện khẩn.
Về việc xả trạm thu phí đường bộ phục vụ cho công tác ứng phó với bão số 10.
Nội dung công điện yêu cầu các cơ quan đơn vị gồm Cục Quản lý Đường bộ 2, các sở giao thông vận tải Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Các nhà đầu tư dự án BOT đường bộ thực hiện nội dung sau.
Cục Quản lý Đường bộ 2 chủ trì phối hợp với các đơn vị lực lượng chức năng trên địa bàn.
Thực hiện phương án phân luồng giao thông cho các phương tiện vận tải hành khách, hàng hóa lưu thông.
Phối hợp với các sở giao thông vận tải và các bến xe thực hiện nghiêm việc kiểm tra các phương tiện trước khi xuất bến.
Kiên quyết không cho những phương tiện xuất bến khi bão số 10 đổ bộ vào.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra đường bộ phối hợp với chính quyền địa phương và các nhà đầu tư dự án BOT đường bộ.
Xả trạm thu phí đường bộ khi có mưa to gió lớn để phục vụ di dân, các phương tiện đi tránh bão và vận tải hành khách.
Hàng hóa, giám sát việc xả trạm và đóng trạm thu phí.
Các nhà đầu tư dự án bot đường bộ lên kế hoạch phòng chống thiên tai theo chức năng nhiệm vụ.
Nhằm mục tiêu bảo đảm an toàn, an ninh trong các đoạn tuyến quản lý và các trạm thu phí đường bộ.
Thực hiện việc xả trạm khi có yêu cầu của Cục Quản lý Đường bộ 2 để phục vụ di dân.
Các phương tiện đi tránh bão và vận tải hành khách hàng hóa.
Trường hợp có những phương tiện, đặc biệt là hành khách buộc phải dừng ở lại các trạm thu phí đường bộ.
Do không thể tiếp tục lưu thông trong bão lũ, đề nghị các nhà đầu tư dự án bot đường bộ.
Phối hợp với các lực lượng chức năng của địa phương bảo đảm an toàn trật tự cho các phương tiện hành khách và hàng hóa.